Chính quyền quân sự cầm quyền tại Niger thông báo đã chấm dứt với hiệu lực tức thì một thỏa thuận quân sự.
Cho phép quân nhân và nhân viên dân sự Bộ Quốc phòng Mỹ hiện diện ở quốc gia châu Phi này.
Trong thông báo trên truyền hình quốc gia, người phát ngôn chính quyền quân sự Niger cho biết.
Quyết định được đưa ra sau chuyến thăm Niger trong tuần này của giới chức Mỹ.
Trong năm 2023, Mỹ đồn trú khoảng 1.100 binh sĩ tại Niger, nơi quân đội Mỹ đang điều hành hai căn cứ.
Trong đó có một căn cứ máy bay không người lái được xây dựng gần Agadez ở miền trung Niger.
Với chi phí lên tới hơn 100 triệu đô la Mỹ.
Từ năm 2018, căn cứ này đã được sử dụng để tấn công các nhóm khủng bố.
Nhà nước Hồi giáo IS tự xưng và một nhánh của tổ chức Al-Qaeda ở khu vực Sahel.
trong năm hai nghìn hai mươi mỹ đổn trú khoảng một một trăm linh binh sĩ tại niger nơi quân đội mỹ đang điều hành hai căn cứ